Không nhộn nhịp, ồn ã như làng gốm Bát Tràng, làng gốm Phù Lãng mộc mạc, yên bình với những ngôi nhà gạch đỏ, mái ngói thâm nâu, âm trầm ẩn hiện.
Đến Phù Lãng, hai bên con đường làng là những dãy chum, vại, là những khuôn củi xếp chồng chất vuông vức dùng để đốt lò nung.
Trong làng, gần như nhà nào cũng làm gốm, đi đến đâu cũng nghe tiếng máy quay bàn gốm, cùng với những người thợ đang miệt mài, cần mẫn làm việc.
Như dồn hết tinh hoa của mình vào từng sản phẩm.
Nghề làm gốm ở Phủ Lãng đã có cách đây khoảng 700 năm.
Theo sách sử Kinh Bắc, Hà Bắc, tổ nghề gốm Phủ Lãng là ông Lưu Phong Tú, cuối thời nhà Lý.
Ông Lưu Phong Tú được triều đình cử đi sứ sang Trung Quốc.
Tại đây, ông học được nghề làm gốm và trở về truyền dạy cho người dân trong nước.
Trên giải đất hình chữ S này có rất nhiều làng nghề làm gốm.
Nếu như vẻ đẹp của gốm Bát Tràng, gốm Chu Đậu là sự đa dạng về nước men, nét vẽ tinh tế.
Thì gốm Phủ Lãng lại thu hút bởi sự mộc mạc của làng quê, thô phác nhưng khỏe khoắn, chứa đựng vẻ đẹp nguyên sơ của đất và lửa.
Làng gốm Phủ Láng này nó đã ra đời cách đây khoảng độ trên 700 năm.
Tức là cuối đời Trần, đầu đời Lê Sơ, các cụ xa xưa của làng Phù Lãng đã di chuyển dọc theo bờ sông Thái Bình.
Rồi lên ngã sáu sông Lục Đầu, chuyển về sông Cầu và đến cái địa bàn địa lý thôn Phù Lãng ngày nay.
Các cụ đã cắm đất xây dựng nên làng gốm.

Cuộc sống hiện đại đã tạo ra những sản phẩm từ nhiều vật liệu mới.
Thế nhưng những con người say mê nghề cổ vẫn cứ cẩn mẫn trụ lại với nghề.
Làng nghề gốm ở thôn Phủ Lãng tồn tại bền bỉ hàng trăm năm là nhờ sự say mê, lòng yêu nghề của những người thợ.
Chính vì vậy mà lòng say mê ấy cứ truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Từ những năm tháng tuổi thơ, hình ảnh những dãy chum, vại hai bên con đường làng.
Tiếng của máy quay bản gốm đã trở nên thân thuộc với những cô bé, cậu bé sinh ra từ ngôi làng này.
Anh Nguyễn Minh Ngọc là một trong những người đã gắn bó với cái nghề cha truyền con nối này từ thuở nhỏ.
Anh Ngọc đam mê với nghề của cha ông từ khi anh may mắn được chứng kiến các họa sĩ sáng tạo những tác phẩm nghệ thuật.
Trên những sản phẩm gốm đơn sơ của quê hương mình.
Những bình gốm được thay da đổi thịt qua bàn tay của những người họa.
Họa sĩ đã thôi thúc người thợ trẻ tuổi quyết tâm theo học hội họa để tạo ra được những sản phẩm đầy tính nghệ thuật.
Được tiếp xúc với lại các cái bác văn nghệ sĩ, họa sĩ về làng, họ về làng để họ về nhà mình, họ sáng tác.
Thì tự nhiên là mình thấy là đầu tiên là mình chỉ bắt chước họ thôi, chỉ làm những cái.
Như khi là mình thấy là những cái sản phẩm của quê mình nó không đơn thuần là những cái chum cái lọ nữa.
Mà nó cái tiểu sành nữa, mà từ những cái vẫn có những cái chung cái lọ đấy, vật dụng đấy.
Nhưng mà qua cái bàn tay của người họa sĩ, qua cái bàn tay của các thầy giáo ấy.
Thì là nó như là nó thay da đổi thịt và nó sang một cái hướng nhìn mới.
Một cái gì đấy nó rất là mới so với mình cảm nhận được lúc cái thời điểm đấy.
Sản phẩm do chính tay mình tạo ra là động lực lớn nhất khiến anh thắp lửa đam mê với những món đồ gốm.
Là một người thợ trẻ tràn đầy nhiệt huyết, anh đã đem những kiến thức đã học cùng với sự sáng tạo của mình dồn hết vào gốm.
Để cải tiến, tạo ra rất nhiều sản phẩm độc đáo, góp phần làm phong phú, đa dạng sản phẩm gốm của quê hương.
Trên cái chất liệu mà hàng trăm năm nay cha ông thường dùng.
Điều khiến anh tâm đắc nhất đó là đã đem được chất.
Nghệ vào gốm để gốm Phù Lãng trở mình từ những đồ gia dụng thông thường nâng lên một tầm cao mới.
Đó là những tác phẩm nghệ thuật, những vật dụng trang trí nội ngoại thất như đèn ngủ, các bức phù điêu, tranh gốm được khách hàng trong và ngoài nước ưa chuộng.
Từ những ngày xưa là chỉ là cái bình để cắm hoa thôi, nhưng bây giờ có thể là mình trổ thủng ra để làm đèn.
Và từ những cái vẽ trên bề mặt lọ, nhưng bây giờ mình lại.
Cán ra mình vẽ trên một cái bề mặt để làm thành một bức tranh, một bức phù điêu bằng chất liệu gốm để trang trí về cái không gian nội thất ấy.
Thì chính những cái đó thì nó cứ gợi mở dần cho mình để mình cuốn hút, để mình sáng tác vào đấy.
Đấy, còn mỗi một lần ra, khi ra lò cái này nó là chơi với lửa mà.
Thì mỗi một cái sản phẩm ra lò thì để lại rất nhiều cảm xúc.
Ví dụ như là những cái màu lửa nó táp này, những cái sản phẩm nó ra tự nhiên nó biến đổi đi.
Theo cái sắc độ của lửa thì tự nhiên những cái đấy, nói chung là mỗi một cái sản phẩm nó ra nó gần như là một cái đứa con tinh thần của mình.
Nên mình cuốn hút rồi đấy.
Không giống với anh Ngọc, niềm đam mê đến với anh Nguyễn Văn Đô không phải do thế hệ trước truyền lại, mà tới một cách ngẫu nhiên tình cờ.
Mỗi người thợ khi đến với nghề đều do những nguyên cớ khác nhau.
Thế nhưng trụ lại với nghề lại là một chữ duyên và cùng có một điểm chung là sự say mê.
Tốt nghiệp trường đại học mỹ thuật, chuyên ngành gốm, anh Đô hiểu rất rõ lịch sử, tính chất cũng như đặc điểm riêng biệt của từng loại gốm khác nhau.
Riêng đối với gốm Phủ Lãng, chính cái sắc nâu vàng óng da lươn, cái chất quê, hồn quê mộc mạc, bình dị đã thu hút người thanh niên trẻ ở lại đất Phủ Lãng để lập nghiệp.
Chung là cũng không cứ phải là cha truyền con nối, mỗi người con người ta có một cái niềm đam mê với cái sở thích riêng.
Là khi mà mình đến với gốm thì mình cũng thấy nó là cái chuyên ngành mình học, cái thứ hai là mình cũng cảm lâu ngày nó cũng cảm nhận dần là nó cũng có cái thú vị riêng.
Sức sáng tạo của con người không là do con người sáng tạo, tìm nên cái đẹp thì cũng do con người tìm nên cái đẹp. Thì mỗi cái sản phẩm nó cũng có một cái đẹp riêng.
Nghề làm gốm là một công việc rất vất vả.
Đòi hỏi những người thợ làm gốm phải có sức khỏe dẻo dai và bền bỉ. Đặc thù của gốm Phủ Lãng là gốm thô và không dùng đến máy móc, khuôn in.
Chính vì vậy, tất cả những công đoạn của quá trình tạo sản phẩm, từ khâu nhào đất đến khi đưa vào lò nung cho ra thành phẩm vẫn được làm thủ công qua đôi bàn tay khéo léo của những người thợ làng Phù Lãng.
Nguyên liệu chính làm nên gốm là đất sét. Nếu như gốm Thổ Hà lấy chất liệu từ đất sét xanh, gốm Bát Tràng là sét trắng, thì gốm Phủ Lãng lại có màu hồng đỏ gạch.
Được tạo nên từ đất sét có màu hồng nhạt. Riêng Phủ Lãng ấy, nó là gốm rất là trầm.

nguyên liệu chính làm nên gốm là đất xét có màu hồng đỏ gạch được tạo nên từ đất xét có màu hồng đỏ gạch được tạo nên từ đất xét có màu hồng đỏ gạch được tạo nên từ đất xét có màu hồng đỏ gạch
Xác, nếu không, thành phẩm sẽ không được tròn trĩnh. Công đoạn tiếp theo là tạo hình sản phẩm và trang.
Trí. Ở công đoạn này, tùy theo từng sản phẩm khác nhau mà những người thợ sẽ có những cách trang.
Trí, cách tạo hình khác nhau. Sản phẩm sau khi đã tạo hình xong để cho xe dần, đến khi sờ tay vào.
Không thấy dính, lúc bấy giờ người thợ tiến hành trúng, đấm, thúc bên trong của sản phẩm cho thành.
Hình đồ vật rồi lại để cho ráo. Nghề gốm này thì nó có nhiều cái cách trang trí lắm, nó có hai cách, một là cách vẽ và cách đắp nổi.
Và cái cách khắc chìm, đấy là yếu tố của cái nghề gốm này nó như thế. Còn là mỗi người vẽ là mình cũng phải hiểu biết qua quá trình học hỏi rồi nhìn từ anh em mà ra thì là những người thợ vẽ sẽ nắm bắt được cái vấn đề đấy. Là người vẽ là phải có hoa tay mà phải yêu nghề. Ví dụ những cái bình hoa mà vẽ mà chi tiết vẽ không cần đắp nổi thì mình những cái chi tiết đắp nổi mình phải dùng đất mình miết vào.
Mình xong mình lại tạo lên những cái chi tiết nổi cho nó đẹp như là cái mái nhà gianh hoặc là những cái bông hoa sen mà đắp nổi thì mình lại phải dùng đất miết vào.
Thứ nhất là mình phải biết cách phối màu.
Khi mà mình biết cách phối màu thì.
Mọi cái hình vẽ nó sẽ được đẩy lên đẹp hơn.
Đấy. Còn nếu mà khi mình không biết phối màu thì hình nó sẽ rất là.
Kể cả mình cái thợ nó vẽ kia đẹp đến mấy thì khi không biết phối màu thì hình sẽ không được đẹp.
Sau khi được tráng men và tạo màu, phơi khô, sản phẩm được xếp thành từng chồng và đưa vào lò nung.
Các công đoạn tăng nhiệt cho lò, kiểm tra sản phẩm chín như thế nào, làm nguội lò đều đòi hỏi những người thợ phải có kỹ thuật.
Thời gian đốt lò kể từ lúc nhóm lửa đến khi hoàn toàn tắt lửa kéo dài 3 ngày 3 đêm.
Sau khi lò nguội, sản phẩm ra lò được đánh giá phân loại và sửa chữa lại các lỗi trước khi đem ra phân phối sử dụng.
Cái khâu nung đốt này thường thường là nó nung vào tầm độ 36 đến 40 tiếng đồng hồ liên tục.
Cái đặc trưng của Phù Lãng này là vẫn là lò thủ công, đốt toàn bộ nhiên liệu bằng củi.
Cho nên là nó phụ thuộc rất nhiều vào.
Cái kinh nghiệm là chính.
Còn về cái máy móc kỹ thuật thì nó vẫn chưa được hỗ trợ nhiều lắm.
Thì để mà ra được một cái sản phẩm đẹp ấy thì là đòi hỏi về kinh nghiệm là chính.
Gốm Phù Lãng mang sự mộc mạc không cầu kỳ và màu men thô của đất.
Các sản phẩm khi ra lò có màu men đặc trưng, đanh, rắn chắc và mang được cái hồn của mỗi người thợ trong từng sản phẩm.
Sự giao hòa giữa người và đất đã tạo nên được những sản phẩm.
Mà chỉ ở Phủ Lãng mới có được.
Qua quá trình không ngừng đổi mới và sáng tạo của những người thợ.
Những sản phẩm gốm Phủ Lãng nay đã chuyển mình theo hướng hiện đại hơn.
Được người tiêu dùng trong nước và nước ngoài ưa chuộng.
Trên chất liệu mà hàng trăm năm nay cha ông vẫn dùng.
Những người thợ trẻ còn sáng tạo ra những sản phẩm gốm mỹ nghệ như lọ cắm hoa.
Bình trang trí, các bức phù điêu, tranh gốm với những hình ảnh phong cảnh và sinh hoạt đặc trưng của làng quê Việt.
Mong muốn cho nghề gốm Phủ Lãng càng ngày càng phát triển.
Thứ nhất là con em nhân dân có công ăn việc làm mà người sản xuất cũng có việc làm.
Rồi là mang sản phẩm của Phủ Lãng cho toàn quốc.
Không những phát triển cho toàn quốc mà còn ra cả nước ngoài.
Cũng mong muốn như thế, với lại cũng mong muốn là tất cả những người mà đã gắn bó với gốm.
Thì hãy mang hết sức lực của mình ra để làm cho gốm Phủ Lãng ngày càng đẹp.
Dù đang chuyển mình theo thời đại, nhưng Phủ Lãng vẫn ẩn chứa cái hồn cốt rất truyền thống.
Giản dị, trầm tư và lắng đọng.
Mỗi ngõ nhỏ, mỗi nếp nhà, bóng dáng của gốm vẫn tràn ngập khắp nơi.
Từ dãy chum vại, tiểu quách, gốm vụn xếp gọn hai bên đường.
Đến những mảnh tranh gốm, bình gốm chất ngất bên hiên nhà.
Gìn giữ trong đó là cả một câu chuyện dài về quá khứ của xứ sở Kinh Bắc xưa.
Ẩn mình trong cái hồn của làng gốm Phú.